Khi nhiều cơ quan doanh nghiệp đang sử dụng năng lượng chưa hiệu quả, gây ra thiệt hại kép cho cả đơn vị cũng như nền kinh tế, và việc lãng phí này chủ yếu tập trung ở các ngành sản xuất công nghiệp.
Trước tình hình đó, cùng với xu thế chung của thế giới, Việt Nam đang đẩy mạnh thực hiện việc kiểm toán năng lượng trong sản xuất.
Chuyển đổi tăng trưởng kinh tế sang chiều rộng và chiều sâu, hướng tới tăng trưởng xanh.
Theo đánh giá của Bộ Công Thương, ngành công nghiệp vật liệu xây dựng là ngành tiêu thụ năng lượng lớn.
Tuy nhiên, để giảm thiểu tổn thất tiêu hao năng lượng trong quá trình sản xuất là vấn đề mà không phải doanh nghiệp sản xuất xi măng nào cũng thực hiện được.
Đây là nhà máy xi măng Hoàng Thạch với lợi thế dây chuyền sản xuất xi măng hiện đại của Đan Mạch.
Xi măng Hoàng Thạch đã có nhiều giải pháp tiết kiệm điện trong sản xuất, góp phần giảm tổn thất điện năng hàng năm.
Tăng cường quản lý, vừa triệt để tiết kiệm điện, dầu, vừa tăng tỷ lệ chạy than và phối nguyên liệu, tập trung tiết kiệm chi phí đầu vào.
Giảm thiểu lượng tồn kho, giảm thời gian dừng lò để sửa chữa nhằm đạt và vượt công suất thiết kế.
Triệt để tiết kiệm điện năng trong sản xuất bằng cách thay thế các thiết bị điện, thiết bị chiếu sáng tiết kiệm năng lượng là các giải pháp đã được đơn vị triển khai thực hiện.
Đặc thù của ngành xi măng là cái tiêu thụ, tiêu hao về năng lượng nó rất là lớn.
Thì ở đây chúng tôi cũng tập trung vào cái việc là giảm cái tiêu hao năng lượng, giảm cái chi phí sản xuất.
Ở đây thì là giảm chi phí về tiêu thụ điện năng, giảm chi phí về tiêu hao than cho đốt lò, giảm chi phí về sửa chữa.
Rồi sắp xếp lại mô hình thì để tăng cái năng suất lao động lên.
Thì muốn để giảm được cái tiêu hao kể như cả về điện cũng như là than.
Thì nói chung là phải duy trì thiết bị chạy an toàn.
Dài ngày ổn định thì mình không phải sửa chữa, thì mình không phải tốn cái chi phí sửa chữa nữa.
Và duy trì được cái năng suất thiết bị khai thác ở cái năng suất nó cao.
Thì các cái chi phí về biến đổi nó sẽ giảm đi.
Đây là phòng điều hành hệ thống trung tâm của công ty xi măng Vicem Hoàng Thạch.
Nếu như trước đây, để điều khiển hệ thống này.
Các kỹ sư phải sử dụng những trang thiết bị thô sơ và vận hành một cách thủ công.
Thì nay sơ đồ vận hành thủ công này đã được thay.
Thế bằng một hệ thống công nghệ hiện đại, tự động thông qua phần mềm công nghệ thông tin.
Và hệ thống camera giám sát trực tuyến.
Việc trang bị hệ thống phần mềm bảo đảm giúp cho quản lý, giám sát hệ thống điện.
Cắt giảm chi phí vận hành không cần thiết và tối ưu hóa việc vận hành thiết bị.
Phần mềm tích hợp các công nghệ truyền thông công nghiệp hiện đại.
Cho phép tự động thu thập và lưu trữ dữ liệu của hệ thống điện lên máy tính.
Hỗ trợ giám sát hệ thống điện theo thời gian thực.
Giúp tiến hành phân tích chất lượng điện năng và đánh giá mức độ tin cậy của hệ thống.
Tự động xuất hiện cảnh báo giúp hệ thống chủ động phòng ngừa sự cố.
Lưu trữ cơ sở dữ liệu cho việc phân tích, đánh giá tính hiệu quả của việc sử dụng thiết bị.
Và do đó giúp cắt giảm chi phí, nâng cao hiệu suất và phân phối lại chi phí sử dụng điện năng.
Giữa các công đoạn trong hệ thống.
Các bộ phận điều hành cũng như là cái bộ phận điều khiển các thiết bị.
Dây chuyền thì thường xuyên phải bám sát các thông số mà có thể phát hiện được.
Những cái về sai lệch về cái thông số mà từ đấy có thể đưa ra những cái bài toán.
Để cho nó phù hợp, đảm bảo cho cái năng suất và chất lượng cũng như cái môi trường.
Là đảm bảo tốt nhất, đặc biệt về cái hệ thống lọc bụi điện là đảm bảo được cái thông số rất là an toàn.
Còn tại công ty cổ phần bia Sài Gòn.
Miền Trung, chi nhánh Đắk Lắk, nơi mà hầu hết các công đoạn sản xuất đều sử dụng điện.
Cũng đã đặt ra yêu cầu sử dụng tiết kiệm năng lượng nói chung, điện nói riêng ngay từ khi triển khai dự án.
Với công suất 70 triệu lít một năm, để giảm chi phí điện, công ty đã nâng cấp hệ thống thiết bị.
Theo hướng tiết kiệm năng lượng, trong đó sử dụng nồi hơi thứ, lò hơi tầng sôi để tăng hiệu suất.
Giảm thời gian vận hành.
Bên cạnh đó, quy trình vận hành dây chuyền cũng có những cải tiến như loại bỏ các sản phẩm phụ trong quá trình sản xuất.
Xử lý làm sạch triệt để các chế phẩm không đưa vào hệ thống xử lý nước thải.
Điều này làm giảm áp lực, thời gian vận hành cho dây chuyền, từ đó giảm lượng điện năng tiêu thụ.
Ngoài ra, đơn vị cũng phát động phong trào cải tiến kỹ thuật nhằm tiết kiệm chi phí sản xuất.
Kinh doanh như giải pháp sử dụng đèn led cao áp tại xưởng sản xuất và chiếu sáng trong khuôn viên công ty.
Hàng năm tiết kiệm gần 80 triệu đồng. Chúng tôi cũng đang tiến hành là cái hệ thống quản lý năng lượng 50001 và trong quá trình thực hiện sản xuất thì chúng tôi.
Được, tức là có cái chương trình sản xuất sạch hơn, và chúng tôi đã ứng dụng những cái khái niệm đó vào trong cái sản xuất. Và trong nhiều năm qua, chúng tôi đã là từng bước đầu tư để đi đến tức là một trong những cái mà tức là hàng năm sẽ cố gắng tiết giảm, tiết kiệm điện.
Chúng tôi sẽ làm cái hệ lớn hơn, tức là hệ thống lạnh phân tầng.
Nếu cái hệ thống lạnh này đưa vào phục vụ thì cái khả năng tiết kiệm điện của tôi sẽ rất là cao.
Tại vì nó có thể giảm nguyên cái hệ thống này, nó có thể giảm hơn 10% điện năng cho toàn nhà máy.
Chúng ta có thể thấy rằng hiện nay công nghệ góp phần quan trọng trong việc phát triển kinh tế.
Của các đơn vị.
Cùng với việc đưa công nghệ vào sản xuất, các hoạt động cải tiến công nghệ cũng đã được phát động.
Từ đó góp phần nâng cao năng suất chất lượng sản phẩm, đồng thời việc cắt giảm các chi phí sản xuất.
Góp phần cũng không nhỏ trong việc hạ giá thành sản phẩm, nâng cao sự cạnh tranh khi đưa ra thị trường. Doanh nghiệp thì họ sẽ chuyển đổi khi mà dùng về giờ thấp điểm thì cái công suất.
Truyền tải cho họ thì giảm đi. Thì trong cái khu nghiệp thì như vậy thì các hệ thống hoạt động trong giờ thấp điểm thì làm cho cái công suất của mình là cấp cho giảm, chống quá tải được cái lưới điện của mình.
Nâng cao cái hệ số đường kính phụ tải và là về mặt ngành điện thì nó cũng tối ưu trong cái giảm tổn thất điện năng.
Công tơ một giá thì là tất cả thời điểm 24 giờ trong ngày thì là một giá bán điện. Nhưng công tơ mà ba giá thì có ba thời điểm giá, cao điểm, thấp điểm, giờ bình thường.
Giờ thấp điểm thì giá so với giờ cao điểm thì giảm rất nhiều.
Thì doanh nghiệp thì họ sẽ tận dụng được cái này để họ tối ưu hóa cái giá thành sản phẩm của họ.
Hiện nay, công nghiệp Việt Nam tiêu thụ 52,5% điện năng, 38,6% tổng năng lượng thương mại mà chỉ làm ra 32,5% GDP.
Trong đó sản xuất xi măng, vật liệu xây dựng, thép được đánh giá là tiêu tốn nhiều năng lượng.
Vì vậy, trong lĩnh vực công nghiệp, nhiều giải pháp tiết kiệm và hiệu quả năng lượng như hệ thống quản lý năng lượng, tối ưu hóa hệ thống, sử dụng thiết bị tiết kiệm năng lượng đã được thực hiện, góp phần giảm cường độ năng lượng của nhiều ngành công nghiệp.
Trong giai đoạn 2011-2015, cường độ năng lượng của ngành thép đã giảm 8,09%, xi măng giảm 6,33% và dệt may là bảy.
Công tác kiểm soát năng lượng.
Trong các năm trước đây, chúng tôi thường phối hợp với Sở Công Thương trong lồng ghép trong chương trình tiết kiệm năng lượng thì chúng tôi và cầu Sở Công Thương cũng tuyên truyền xung quanh vấn đề kiểm soát năng lượng.
Đối với những doanh nghiệp thì chúng tôi cũng đến tiếp cận và họ đều xác định rằng qua kiểm soát năng lượng đó, qua kiểm toán năng lượng đó thì họ biết được những cái khâu nào cái tiêu hao năng lượng điện là nhiều nhất do công tác quản lý hoặc là do thiết bị công nghệ.
Thì họ thay đổi công tác quản lý.

Giới. Vì vậy, hiện nay việc đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, đặc biệt chú trọng vào việc tiết giảm các chi phí năng lượng cũng đã được các doanh nghiệp quan tâm mạnh mẽ và đem đến hiệu quả khả quan cho các đơn vị.